Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Công Thương, Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và các tập đoàn tổng công ty và các đơn vị cung ứng lương thực, thực phẩm.
Cung cấp đủ hàng hóa cho các hệ thống siêu thị và cửa hàng ở Hà Nội, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng hóa.
Thủ tướng yêu cầu quản lý thị trường và các lực lượng chức năng xử lý nghiêm các hành vi tăng giá đầu cơ.
Tích chữ hàng hóa trái pháp luật.
Thủ tướng đã trực tiếp chỉ đạo Tổng công ty Lương thực miền Bắc, Tập đoàn Dabaco và Công ty chăn nuôi CP Việt Nam.
Cung cấp đủ gạo và các loại thực phẩm cho các nhà bán lẻ ở Hà Nội.
Thủ tướng cũng yêu cầu hệ thống các nhà bán lẻ mở cửa hàng bán gạo đến 23 giờ để đáp ứng nhu cầu của người dân thủ đô.